Kính chào quý vị và các bạn.
Trong hôm nay và ngày mai, khu vực phía Đông Bắc Bộ, thời tiết vẫn khá oi bức với nhiệt độ ngày đêm giao động từ 24 đến 34 độ.
Sau đó sang những ngày đầu tuần sau, khi không khí lạnh từ phía Bắc dồn xuống thì mưa rông trên khu vực sẽ tăng lên.
Cục bộ có điểm có mưa với lượng khá, trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Cùng với mưa rông tăng thì nền nhiệt trên khu vực sẽ giảm đáng kể, nắng nóng tạm thời chấm dứt.
Tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, trong hôm nay và ngày mai, tình trạng nắng nóng gay gắt được dự báo là sẽ còn lặp lại do vẫn chịu tác động chi phối của vùng áp thấp nóng phía Tây.
Nhiệt độ cao nhất có thể đạt ngưỡng là 35 ba mươi 38 độ, có nơi cao hơn.
Khi tham gia các hoạt động ngoài trời, quý vị nên bổ sung nước và khoáng chất đầy đủ để đảm bảo sức khỏe.
Và cũng từ chiều tối mai, khi chịu ảnh hưởng của không khí lạnh thì mưa rông trên khu vực sẽ tăng mạnh.
Cùng với đó nền nhiệt giảm đáng kể, nắng nóng tạm thời chấm dứt.
Khu vực Trung Bộ, nhất là tại địa phận các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, nắng nóng diện rộng vẫn sẽ tiếp tục duy trì trong ngày mai.
Sang đến ngày 24, diện nắng có phần thu hẹp hơn và giảm bớt về cường độ.
Do ảnh hưởng của nắng nóng và nắng nóng gai gắt kết hợp với độ ẩm thấp.
Cần đề phòng nguy cơ tình trạng mất nước, kiệt sức, đột quỵ do sốc nhiệt với cơ thể người khi tiếp xúc lâu với nền nhiệt độ cao.
Và tương tự như các tỉnh thành miền Bắc thì tại đây sẽ có sự thay đổi thời tiết, gia tăng mưa rào và rông.
Cục bộ có mưa vừa đến mưa to trong ngày 25 tháng 4.
Nhiệt độ sẽ giảm nhanh, thời tiết mát mẻ, dễ chịu hơn sau những ngày nắng nóng kéo dài.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận không có quá nhiều sự thay đổi trong 3 ngày tới.
Thời tiết phổ biến là mưa vài nơi, riêng nhiệt độ ban ngày cũng sẽ có xu hướng giảm nhẹ.
Hôm nay ngày mai giao động từ 25 đến 35 độ và sau đó giảm bớt từ 1 đến 2 độ.
Trong 3 ngày tới, thời tiết ổn định nhất sẽ là khu vực vùng cao Tây Nguyên.
Chủ đạo là trạng thái ít mưa, ngày có nắng nóng.
Chế độ nhiệt ẩm duy trì ổn định, mức nhiệt độ cao nhất ngày tại khu vực Tây Nguyên.
Sẽ phổ biến ở mức là từ 32 cho đến 35 độ, có nơi trên 35 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, 3 ngày tới tại đây cũng phổ biến là ít mưa.
Ngày có nắng nhiều với nhiệt độ ngày đêm trên khu vực giao động từ 24 đến 36 độ.
Có nơi vượt ngưỡng 36 độ.
Và có nắng nóng.